Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa tổ chức chương trình hưởng ứng tháng an toàn vệ sinh lao động lần thứ hai năm 2018 tại Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Trong nhiều năm qua, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã hết sức chú trọng công tác an toàn lao động.
Thông qua việc đầu tư hàng chục tỷ đồng mỗi năm để trang bị máy móc thiết bị và tổ chức đào tạo tập huấn chuyên môn.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức, ý thức của người quản lý cũng như người lao động về công tác an toàn.
Vì vậy mấy năm gần đây, tai nạn lao động đã giảm, đặc biệt trong năm 2017 chỉ còn hai vụ tai nạn nhẹ.
Đẩy mạnh xây dựng văn hóa an toàn trong lao động sản xuất là chủ đề Tổng công ty Điện lực miền Bắc sẽ thực hiện.
Nhằm hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động lần thứ hai năm 2015.
Sau một năm chúng tôi nhìn nhận lại thì cái phong trào thi đua trong sản xuất cũng như là đảm bảo an toàn.
Trong cán bộ nhân viên cao chưa từng có như thời điểm này.
Với cái kỳ vọng là năm nay lại tiếp tục phát động và hưởng ứng thì tôi tin tưởng là tin chắc rằng là sẽ đẩy mạnh được cái phong trào hơn nữa.
Từ đó thì sẽ đẩy lùi được cái tai nạn lao động và chúng tôi quyết tâm xây dựng bằng được cái văn hóa an toàn trong lao động sản xuất.
Từ đó thì mới đảm bảo bền vững về an toàn lao động để phát triển tổng công ty phát triển vững mạnh.
Chúng tôi cũng thấy là hầu hết tất cả các tập đoàn tổng công ty, các địa phương đều có những chương trình hành động cụ thể.
Cho tháng hành động an toàn vệ sinh lao động.
Chúng tôi đánh giá qua cái hoạt động trong những năm gần đây, cái ghi nhận lớn nhất đó là cái tai nạn nghiêm trọng và chết người đã không xảy ra.
Tại lễ phát động, Điện lực miền Bắc đã có nhiều hoạt động, đạp xe, tọa đàm trao đổi các chuyên đề về công tác an toàn vệ sinh lao động.
Các kỹ năng sống an toàn và kỹ năng thoát hiểm.
Trong tháng an toàn vệ sinh lao động này, công đoàn cũng sẽ phối hợp tổ chức thăm hỏi động viên.
Các nạn nhân và gia đình nạn nhân bị tai nạn lao động và bệnh nghề nghiệp.